Tại các cơ sở khám chữa bệnh được phân cấp còn thực hiện chưa tốt, công tác lấy mẫu xét nghiệm chẩn đoán ca bệnh chưa đạt yêu cầu, sự tham gia vào cuộc của người dân trong phòng chống sốt xuất huyết còn hạn chế.
Do vậy, để chủ động trong công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết, thời gian tới, ngành y tế Hà Nội tiếp tục đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền, các ban ngành cần có sự vào cuộc hơn nữa, nhất là sự tham gia tích cực của người dân.
Cam kết sản xuất rau an toàn, được bao tiêu đầu ra ổn định, đây có lẽ là mục tiêu làm nông nghiệp của bất cứ người nông dân nào.
Xin mời quý vị cùng tới thăm một vùng sản xuất rau an toàn, bước đầu đạt được những tiêu chí trên. Đó là vùng sản xuất rau an toàn thuộc Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai.
Mô hình sản xuất này đã và đang mang lại hiệu quả, giúp bà con nông dân tiếp cận với những ứng dụng kỹ thuật trong sản xuất, từng bước thay đổi tập quán canh tác lạc hậu.
Và nâng cao hiệu quả kinh tế trên diện tích đất trồng rau. Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau của chúng tôi.
Đến thăm hợp tác xã nông nghiệp Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, có thể dễ dàng bắt gặp những vườn rau xanh mướt được che chắn bởi những tấm lưới cẩn thận như thế này.
Đây là một trong số rất nhiều những việc làm thiết thực của hợp tác xã nhằm hỗ trợ nông dân canh tác, trồng rau an toàn, nâng cao năng suất lao động.